Tại buổi họp bàn giải pháp tiếp tục xử lý các dự án doanh nghiệp chậm tiến độ, kém hiệu quả ngành công thương.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh yêu cầu.
Trong năm 2017, Bộ phấn đấu hoàn thành xây dựng phương án xử lý đối với từng dự án doanh nghiệp.
Và kế hoạch chi tiết tổ chức triển khai thực hiện.
Xây dựng dự thảo báo cáo Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Quốc hội về tình hình xử lý các tồn tại yếu kém.
Đối với 12 dự án doanh nghiệp thuộc ngành công thương thời gian qua.
Trình Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 9 năm 2017. Trong số các dự án của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam, thì dự án nhà máy sản xuất nhiên liệu sinh học Quảng Ngãi vẫn chưa vận hành sản xuất lại được do.
Chi phí để khắc phục sửa chữa hệ thống xử lý nước thải, giá xăng dầu đang ở mức thấp. Đã có 4 nhà đầu tư đăng ký tham gia và một nhà đầu tư đã nộp hồ sơ đề xuất hợp tác kinh doanh. Dự án nhà máy sản xuất xơ sợi polyester Đình Vũ PVTex vẫn chưa khởi động lại. Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công nghiệp tàu thủy Dung Quất tiếp tục lỗ 26,26 tỷ đồng.
Đối với 4 dự án đầu tư sản xuất phân bón của tập đoàn hóa chất.
Đến thời điểm hiện nay, về cơ bản 4 dự án này đã hoạt động ổn định.
Tuy nhiên có 3 đơn vị vẫn còn lỗ do gặp rất nhiều khó khăn về giá và chính sách.
Quyết toán dự án ở đây thì nó sẽ gồm sẽ có hai phần. Một là chúng tôi sẽ tiến hành là tự quyết toán theo cái 09 của Bộ Tài chính. Đấy, thì về cái phần này thì báo cáo đồng chí Bộ trưởng các đồng chí là cả ba dự án thì cũng đã lập xong cái báo cáo quyết toán theo 09. Đấy, và các đơn vị kiểm toán độc lập đang tiến hành kiểm toán. Đấy, thì cái quyết toán hợp đồng EPC thì báo cáo đồng chí Bộ trưởng các đồng chí là đến thời điểm này là gần như là cái công tác quyết toán hợp đồng EPC là rất khó khăn. Đấy. Tại buổi họp, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh yêu cầu các tập đoàn, tổng công ty.
Chủ đầu tư các dự án.
Bám sát đề án đã được trình chính phủ, bám sát các chỉ đạo cụ thể của chính phủ.
Thủ tướng, Phó Thủ tướng Chính phủ đôn đốc kiểm tra, rà soát hoạt động của các dự án.
Đối với từng dự án cụ thể, Bộ trưởng yêu cầu Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
Chủ quản 4 dự án nhà máy phân đạm, xây dựng kế hoạch thực hiện quyết toán hợp đồng EPC.
Cần kiểm tra cụ thể cái việc triển khai thực hiện của các đồng chí.
Tổng giám đốc và chủ tịch của các cái tổng công ty Đạm Ninh Bình, Đạm Hà Bắc.
DAP 1, DAP 2 về trong các cái việc tổ chức cái quản trị và tiết giảm chi phí.
Cũng như là vận hành điều hành của nhà máy trong cái bối cảnh mà yêu cầu như hiện nay.
Và trong trường hợp các đồng chí đó thực hiện không nghiêm, không đảm bảo hiệu quả.
Và không chấp hành, đề nghị các đồng chí căn cứ theo thẩm quyền trách nhiệm.
Của hội đồng thành viên, của hội đồng quản trị và cũng như của tổng giám đốc.
Để xem xét trách nhiệm của các đồng chí lãnh đạo đó.
Và cần thiết đề nghị các đồng chí phải có phương án thay thế.
Và kiện toàn lại cái nguồn nhân lực và cái nhân sự trong cái quản trị.
Của các doanh nghiệp, của các nhà máy đó để đảm bảo hiệu quả của chúng ta.
Đối với dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 nhà máy gang thép Thái Nguyên.
Công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên tính toán phương án thuê.
Tư vấn giải quyết tranh chấp với nhà thầu, kiên quyết xử lý rứt điểm.
Đối với nhà máy nhiên liệu sinh học ethanol Quảng Ngãi.
Tập đoàn Dầu khí Việt Nam phối hợp nghiên cứu thị trường.
Tìm các hình thức hợp tác giữa các nhà máy để tái khởi động dự án.
Tranh thủ huy động nguồn lực các nhà đầu tư, đối tác tiềm năng thông qua các hình thức hợp tác.
Cùng với phương án xây dựng kế hoạch vận hành.
Cần khẩn trương xây dựng phương án thoái vốn, bán vốn để báo cáo ban chỉ đạo.
Đối với nhà máy sản xuất sơ sợi polyester Đình Vũ.
Tiếp tục hỗ trợ chủ đầu tư để tìm kiếm các nhà đầu tư tiềm năng.
Nếu hết năm 2017 không xử lý được thì phải tính phương án khác.
Với dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 nhà máy gang thép Thái Nguyên.
Cần xây dựng phương án kế hoạch cụ thể để hỗ trợ tư vấn pháp lý.
Đưa ra các kịch bản, hoàn thiện các quy định, thủ tục thoái vốn.